Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về tìm kiếm, quy tập và xác định danh tính hài cốt liệt sĩ, gọi tắt là Ban Chỉ đạo 515, vừa ký quyết định ban hành quy chế hoạt động của Ban Chỉ đạo này.
Cụ thể, Ban chỉ đạo điều hành, kiểm tra sự phối hợp giữa các bộ, ngành địa phương, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, ứng dụng công nghệ thông tin, tổ chức, triển khai thực hiện đề án tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ và đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Tham mưu, đề xuất với Thủ tướng Chính phủ về cơ chế, chính sách, bảo đảm thực hiện tốt công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ và công tác xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Chỉ đạo kiện toàn ban chỉ đạo phù hợp với yêu cầu, nhiệm vụ mới, kiểm tra, đôn đốc, đánh giá kết quả thực hiện đề án, giải quyết những vướng mắc phát sinh trong thực hiện đề án, chỉ đạo xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật các trường hợp thiếu trách nhiệm, lợi dụng hoặc làm trái.
Về nguyên tắc làm việc, Ban Chỉ đạo Quốc gia làm việc theo chế độ kiêm nhiệm, thông qua phiên họp thường kỳ và đột xuất dưới sự chủ trì của trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia hoặc các phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia khi được ủy quyền.